Thưa quý vị, vào tối qua, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã bắt được đối tượng gây ra vụ cướp.
Ở chi nhánh ngân hàng Agribank tại huyện Vĩnh Cửu chỉ sau vài giờ gây án.
Nghi phạm gây ra vụ cướp được xác định là Từ Thanh Tùng, 29 tuổi, trú tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu vực phường Bửu Long.
Như chúng tôi đã thông tin trong bản tin trước, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 12.
Một nam thanh niên mặc áo đen, quần dài màu đen, đội mũ đeo khẩu trang đã xông vào phòng giao dịch của một ngân hàng.
Tại huyện Vĩnh Cửu, giơ một vật giống khẩu súng hướng về phía các nhân viên trong quầy để uy hiếp và cướp tài sản.
Sau đó một số người dân đang thực hiện giao dịch tại đây đã truy hô khiến cho nghi phạm hoảng sợ bỏ chạy.
Lực lượng công an xác định đối tượng này đã cướp được của người dân đến giao dịch số tiền 20 triệu đồng.
Khẩu súng mà Tùng dùng để gây án được xác định là súng nhựa.